Các đối tượng sẵn sàng sử dụng hung khí mang theo hoặc gạch đá, chai thủy tinh ở ven đường đuổi đánh nhau gây thương tích.
Mới đây, Công an thành phố Hải Dương bắt giữ và khởi tố, điều tra hơn 30 đối tượng về tội gây rối trật tự công cộng.
Hầu hết các đối tượng trong vụ án này đều là người chưa thành niên.
Trong 6 bị can đã bị bắt tạm giam, có hai đối tượng dưới 18 tuổi giữ vai trò chủ mưu.
Từ đầu năm đến nay, Công an thành phố Hải Dương khởi tố hai vụ án với gần 40 đối tượng vị thành niên.
Đây là những hình ảnh hai đối tượng Vũ Anh Tuấn và Vũ Đặng Quốc Việt đều mới 17 tuổi.
Cùng ở thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh, thực hiện hành vi cướp giật trên địa bàn thị xã Kinh Môn ngày 21 tháng 3.
Hậu quả làm nạn nhân bị thương tích nặng, hai đối tượng này đã bị bắt giữ. Qua các cái vụ việc này thì chúng tôi cũng.
Cảnh báo đến người dân và gia đình quản lý chặt chẽ các cháu hơn nữa, nhất là các cái thời gian buổi tối, và để các cháu không ra đường tụ tập thành các cái ổ nhóm làm mất an ninh trật tự. 22 giờ ngày 19 tháng 3, tại khu đô thị Đô Nghĩa, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Hai nhóm thanh niên tụ tập dùng ống sắt, dao phóng lợn, ẩu đả, gây náo loạn đường phố, khiến hai người bị thương.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã kịp thời ngăn chặn, 21 đối tượng tham gia hỗn chiến đã bị tạm giữ.
Do bạn bè rủ rê và lúc đấy em bốc đồng nên không biết việc làm của em là vi phạm pháp luật ạ.
Trước đó, ngày 16 tháng 3, Công an huyện Đông Anh, Hà Nội đã bắt giữ khoảng 20 thanh thiếu niên đèo nhau trên nhiều xe máy.
Mang theo dao phóng lợn tự chế, tuyếp sắt để giải quyết mâu thuẫn.
Điều rất đáng quan ngại là các đối tượng trong vụ án này đều có tuổi đời rất trẻ.
Có đối tượng chưa đủ 18 tuổi, vẫn đang đi học.
Xuất phát từ những mâu thuẫn rất nhỏ trong cuộc sống, mạng xã hội.
Nên đã khiến các em có những cách hành xử thiếu chuẩn mực, manh động, làm mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Qua cái sự việc trên thì cái việc mà xử lý hành chính hoặc là nhắc nhở các cháu.
Thì có thể là cái việc mà cái giáo dục sẽ không đạt hiệu quả.
Quả mà việc phải là có cái nhận thức đúng đắn trong cái về cái hành vi trên.
Để áp dụng là biện pháp xử lý hình sự để nhằm răn đe giáo dục.
Ngày 13 tháng 3 năm 2022, Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã khởi tố vụ án.
Bắt tạm giam Nguyễn Bá Tuấn, sinh năm 2004, trú phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là đối tượng được xác định là cầm đầu khoảng 11 đàn em có tuổi đời từ 13 đến 16 tuổi.
Đã thực hiện hàng loạt vụ trộm cắp xe máy liên tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Nam, Quảng Ngãi. Những em đủ tuổi từ 16 đến 18 thì chúng tôi phải khởi tố tạm giam theo nửa khung thời gian luật quy định.
Của nhà nước và 5 em, 4 em là tuổi từ 13, 14, 15 thì chúng tôi giao cho địa phương xử lý. Thì từ cái tình hình này chúng tôi thấy rằng là cái tội phạm gia tăng sau cái tình hình dịch nói chung, nhưng mà trong cái giới trẻ là khá phức tạp.
Chỉ trong 3 tháng đầu năm 2022, Công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Cũng đã liên tiếp phát hiện và xử lý 11 vụ việc vi phạm pháp luật có liên quan đến trẻ vị thành niên.
Các đối tượng thường tụ tập thành nhóm từ 4 đến 20 người để thực hiện các hành vi cướp giật.
Trộm cắp tài sản, bắt giữ người trái pháp luật, đánh bạc, tàn trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Tụ tập sử dụng hung khí để đánh nhau.
Các đối tượng đa số đều dưới 18 tuổi, thậm chí nhiều em chỉ mới trong độ tuổi từ 12 đến 14 tuổi.
Trong thời gian qua thì tình trạng người dưới 18 tuổi thực hiện cái hành vi phạm tội là gia tăng đáng báo động.